Nam trong suốt 30 năm qua. Gian hàng cũng dành một không gian lớn để giới thiệu các di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của Việt Nam.
Nói chuyện với cộng đồng người Madagascar gốc Việt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng các thế hệ người Madagascar gốc Việt là bộ phận không thể tách rời.
Ghi nhận và trân trọng cảm ơn những đóng góp của cộng đồng người Madagascar gốc Việt ở Madagascar.
Đối với công cuộc xây dựng đất nước, Chủ tịch nước mong muốn cộng đồng người Madagascar gốc Việt tiếp tục đoàn kết.
Tuân thủ luật pháp nước sở tại, làm ăn, đóng góp cho sự phát triển của Madagascar và quan hệ giữa hai nước.
Theo chương trình, vào chiều nay theo giờ Hà Nội, Tổng thống Madagascar sẽ chủ trì lễ đón các trưởng đoàn.
Khai mạc hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 sau lễ khai mạc tại trung tâm hội nghị ở thủ đô Antananarivo.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang có bài phát biểu quan trọng tại phiên khai mạc Hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16.
Tối qua 25 tháng 11 tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức.
Lễ kỷ niệm 130 năm khởi nghĩa Ba Đình và 70 năm thành lập Đảng bộ huyện Nga Sơn.
Tham dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, đồng chí Phạm Quang Nghị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa và đông đảo nhân dân huyện Nga Sơn.
Khởi nghĩa Ba Đình do Phạm Bàng và Đinh Công Tráng lãnh đạo là một trong những cuộc khởi nghĩa sớm nhất.
Có ý nghĩa mở đầu và là đỉnh cao trong phong trào Cần Vương chống Pháp cuối thế kỷ 19 tại Thanh Hóa.
Lễ kỷ niệm không chỉ là một ngày hội đối với nhân dân Thanh Hóa.
Mà còn là một sự kiện có ý nghĩa lớn trong lịch sử đấu tranh giành độc lập của đất nước.
Khơi dậy lòng biết ơn và tự hào của mỗi người dân đối với sự hy sinh của các thế hệ đi trước.
Kế thừa, phát huy truyền thống 130 năm khởi nghĩa Ba Đình, chính quyền, nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Nêu cao truyền thống đoàn kết, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân rộng phong trào thi đua yêu nước, hoàn thành xuất sắc các mục tiêu kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh.
Xây dựng quê hương Thanh Hóa ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Đoàn công tác số 3 Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Bắc Ninh để thông qua báo cáo kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh.
Tại buổi làm việc.
Kết quả cho thấy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh đã nghiêm túc triển khai thực hiện kế hoạch số 16.
Bảo đảm đúng yêu cầu, nội dung chương trình đề ra.
Qua công tác kiểm tra, giám sát của cấp ủy, tổ chức Đảng đã thi hành kỷ luật đối với 57 trường hợp vi phạm về tham nhũng.
Cố ý làm trái.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã chuyển 13 vụ việc đến cơ quan điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngành thanh tra tiến hành 175 cuộc thanh tra về kinh tế xã hội, qua thanh tra chuyển cơ quan điều tra.
Vụ, thu hồi tài sản tham nhũng kinh tế qua công tác thi hành án đạt hơn 3,1 tỷ đồng.
Phải thu hồi theo bản án hoặc quyết định có hiệu lực pháp luật đạt tỷ lệ là 80.
Đoàn công tác số 3 kiến nghị đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục, thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng chống tham nhũng.
Có biện pháp cụ thể lãnh đạo, chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp, các ngành chấn chỉnh, xử lý vi phạm về quản lý đất đai.
Đoàn công tác cũng đã kiến nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo xử lý đối với hai vụ án.
Một vụ việc liên quan đến tham nhũng, kinh tế, bảo đảm sự nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tổ chức đoàn kiểm tra tăng cường trên phạm vi toàn quốc.
Có biện pháp xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân nếu để xảy ra tình trạng xe quá khổ quá tải trong phạm vi quản lý.
Để tiếp tục tăng cường thực hiện các giải pháp kiểm soát tải trọng phương tiện.
Nhằm đạt mục tiêu chấm dứt tình trạng phương tiện quá tải tham gia giao thông.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương triển khai thực hiện đề án điều chỉnh quy hoạch tổng thể.
Trạm kiểm tra tải trọng xe trên đường bộ đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục nghiên cứu, rà soát, hoàn thiện các quy định liên quan.
Đến việc kiểm soát tải trọng phương tiện, vận tải hàng hóa bằng xe ô tô, hoàn thiện các quy định về tổ chức.
Và hoạt động của trạm kiểm tra tải trọng xe trên đường bộ, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về trạm kiểm tra tải trọng xe cố định.
Cơ chế chính sách đẩy mạnh xã hội hóa đầu tư trạm kiểm tra tải trọng xe kết hợp với trạm thu phí.
Bộ Tài chính vừa có văn bản đề nghị các địa phương triển khai chương trình bình ổn thị trường, giá cả phù hợp với tình hình thực tế.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, sốt giá đầu cơ, gây tăng giá cục bộ những tháng cuối năm 2016 và dịp Tết Đinh Dậu 2017.
Theo Bộ Tài chính, từ nay đến cuối năm, công tác điều hành giá còn nhiều áp lực do các yếu tố như nhu cầu.
Tiêu dùng tăng trong dịp lễ Tết, diễn biến thất thường của thời tiết tác động tới giá lương thực thực phẩm.
Giá xăng dầu thế giới có xu hướng hồi phục, việc tăng giá dịch vụ khám chữa bệnh tại một số địa phương theo lộ trình thị trường.
Do vậy, để góp phần thực hiện mục tiêu kiềm chế lạm phát năm 2016, kiểm soát chỉ số giá tiêu dùng ở mức dưới 5%.
Bộ Tài chính đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Tài chính, Sở Công Thương và các sở ban ngành chức năng.
Các doanh nghiệp trên địa bàn ra soát, đánh giá lại nhu cầu và nguồn cung cấp hàng, dịch vụ trên địa bàn những tháng cuối năm 2016 và dịp Tết Đinh Dậu hai nghìn mười.
Kiểm soát chặt chẽ phương án giá và mức giá đối với hàng hóa, dịch vụ do nhà nước định giá.
Tiếp theo chương trình, bão số 9 có tên quốc tế Tô Kệt đi vào Biển Đông và tiếp tục có khả năng mạnh thêm.
Gây thời tiết xấu trên biển.
Quy định về chất lượng thách thức đối với doanh nghiệp xuất khẩu.
Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 9, vào hồi 8 giờ ngày 26 tháng 11, vị trí tâm bão số 9 ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 530 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Sức gió 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11. Dự báo 24 giờ tới, bão số 9 di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 10, 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Đông.

7 giờ ngày 28 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 117,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tương đương từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 10, cấp mười.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, 9, giật cấp 10, 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Cảnh báo hoàn lưu sau bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Ngày 29 tháng 11 sẽ gây mưa to đến rất to cho khu vực Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Từ 30 tháng 11 đến ngày hai tháng 12, tương đương từ 200 đến 400 mm.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Sau đó vùng mưa dịch chuyển ra phía Bắc, Nghệ An, Thừa Thiên Huế.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo hôm nay 26 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh sẽ tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ duy trì tình trạng trời rét.
Vùng núi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Vùng núi cao là từ 8 đến 11 độ C.
Hà Nội trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 17 độ C.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Đã tổ chức lễ phát động phong trào và ra quân giữ gìn vệ sinh môi trường.
Tại 15 bệnh viện lớn ở các quận trên địa bàn thành phố. Hưởng ứng chương trình phối hợp hành động về bảo vệ môi trường trên địa bàn.
Công an thành phố Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Tòa Tổng giám mục Hà Nội, Tổng hội Thánh Tin lành Việt Nam. Tại lễ phát động, Công an thành phố Hà Nội đã huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân và các tổ chức tôn giáo đối với nhiệm vụ bảo vệ môi trường trên địa bàn quận và thành phố, góp phần phục vụ đắc lực cho.

giá trị gia tăng ngành chân nuôi đóng góp chung vào ngành nông nghiệp khoảng hai mươi ba hai mươi bốn
Chủ yếu tập trung ở hai lĩnh vực chính là lợn và da cầm.
Hiện Việt Nam có thể chủ động 100% giống lợn.
Về tình hình cung ứng các loại sản phẩm ngành chăn nuôi dịp cuối năm.
Đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán.
Cục chăn nuôi khẳng định các loại sản phẩm chăn nuôi cung ứng tương đối dư giả.
Khoảng vài triệu tấn các loại cùng hơn 1 tỷ quả trứng.
Thậm chí sản phẩm chăn nuôi còn đủ để xuất khẩu nếu có điều kiện. Thưa quý vị và các bạn, gần đây nhiều vụ việc hàng nông thủy sản, trái cây của Việt Nam bị.
Đối tác trả lại đã đặt ra thách thức về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm và hợp chuẩn đối với các sản phẩm nông sản, thực phẩm xuất khẩu. Đây cũng là nội dung được thảo luận tại diễn đàn chính sách thương mại vừa được tổ chức tại Hà Nội. Với chủ đề Quy định về chất lượng và an toàn vệ sinh thực phẩm, cơ hội và thách thức đối với doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam, tại diễn đàn, các đại biểu đã xác định những khó khăn, vướng mắc của doanh nghiệp xuất khẩu.
Khi tuân thủ các tiêu chuẩn quốc tế về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đưa ra những thách thức và giải pháp đối với vấn đề hàng thực phẩm xuất khẩu của Việt Nam bị trả về.
Cũng như các quy định về xuất xứ hàng hóa đối với mặt hàng thực phẩm trong các FTA Việt Nam tham gia. Chúng ta chưa có yêu cầu các doanh nghiệp và nông dân hợp.
Theo một cái chuẩn về quy trình sản xuất. Cho nên là rất nhiều các cái hàng hóa chúng ta, một là chất lượng không đồng đều, hai nữa là dư lượng kháng sinh.
Hoặc là dư lượng hóa chất, thuốc bảo quản thực vật vẫn còn cao, không đúng tiêu chuẩn.
Chúng ta thấy là có rất nhiều hiện tượng là các doanh nghiệp người ta phải nhận lại hàng vì người ta trả lại.
Và rất nhiều các mặt hàng trong một thời gian ngắn đã bị ngưng nhập khẩu.
Cho đến khi Việt Nam có thể giải quyết được vấn đề này.
Hiện nay, thực phẩm của Việt Nam đã xuất khẩu đến khoảng 120 nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Đóng góp không nhỏ vào tăng trưởng xuất khẩu hàng năm.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng đang đứng trước nhiều thách thức do đa số doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất trong ngành nông sản, thực phẩm chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hạn chế về vốn, công nghệ.
Vì vậy khó đáp ứng được những yêu cầu hợp chuẩn khắt khe của các thị trường nhập khẩu.
Dẫn đến hàng hóa xuất khẩu có thể bị trả lại.
Bên cạnh đó, đa phần doanh nghiệp chưa chủ động để tìm hiểu và chuẩn bị cho hội nhập kinh tế.
Cũng như những tiêu chuẩn để được hưởng ưu đãi từ các hiệp định thương mại.
Cái việc khó khăn về vốn thì cái vấn đề khó khăn về công nghệ nữa. Thì trước đây thì cũng đã có những cái điều tra và thống kê cho thấy là chỉ khoảng 4% các doanh nghiệp nhỏ của Việt Nam là có cái quy trình chế biến nó có thể đáp ứng được các cái quy định của các thị trường lớn. Chứ còn hầu như là cái công nghiệp chế biến rồi các cái phương tiện trang thiết bị rất là nhỏ và lạc hậu. Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm và hợp chuẩn đối với sản phẩm nông sản.
Thực phẩm xuất khẩu rất cần chính sách hỗ trợ đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Doanh nghiệp siêu nhỏ và người sản xuất.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cùng liên doanh ba doanh nghiệp tư nhân.
Vừa ký kết hợp đồng xây dựng chuyển giao dự án xây dựng.
hai doanh nghiệp sản xuất
Km đường nối Phạm Văn Đồng với quốc lộ 1 với tổng mức đầu tư là hơn 2.700 tỷ đồng.
Trong tổng mức đầu tư hơn 2.700 tỷ đồng, kinh phí xây dựng là hơn 944 tỷ đồng.
Còn lại là tiền giải phóng mặt bằng, chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng và tái định cư.
Đoạn đường 2,7 km đi qua các phường Linh Đồng, Tam Phú, Tam Bình, quận Thủ Đức.
Điểm đầu nối với dự án đường Bình Thái Gò Dưa tại vị trí tiếp giáp với đường Phạm Văn Đồng.
Điểm cuối nối với dự án cầu vượt nút giao thông Gò Dưa.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, khi hoàn thành dự án sẽ kết nối các trục giao thông chính.
Từ đường Phạm Văn Đồng với quốc lộ 1, giảm mật độ xe tập trung vào các đường xuyên tâm trong nội đô.
Từng bước khép kín tuyến đường vành đai 2 đã được Thủ tướng phê duyệt.
Dự án cũng góp phần thúc đẩy sự hình thành và phát triển việc chỉnh trang đô thị.
Dọc tuyến đường vành đai 2 theo quy hoạch.
Thưa quý vị, như thông tin truyền hình nhân dân đã đưa, công ty trách nhiệm hữu hạn điện lực Vĩnh Tân 1.
Vừa xin cấp phép nhận chìm hơn 1,5 triệu mét khối chất thải xuống biển.
Khu vực gần nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Khu vực dự kiến đổ thải có diện tích khoảng 30 ha, ngay sát khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Nơi được bảo vệ nghiêm ngặt về hệ sinh thái, bảo tồn và đa dạng sinh học.
Với gần 234 loài san hô, hơn 34 loài thủy sinh vật quý hiếm nằm trong danh mục có nguy cơ tuyệt chủng.
Nhiều chuyên gia đã phản đối đề nghị này.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn chính thức liên quan đến khu bảo tồn thiên nhiên Hòn Cau.
Liên quan đến đề xuất xả thải ra biển của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có văn bản gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc xin điều chỉnh giảm 1.060 hectare diện tích khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Nhằm nhường lại diện tích cho các nhà máy nhiệt điện ở Vĩnh Tân.
Công văn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Sự đa dạng và phong phú của tài nguyên sinh vật biển cùng với cảnh quan độc đáo của khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Là cơ sở quan trọng tạo điều kiện thúc đẩy sự phát triển của các ngành kinh tế thủy sản, du lịch và giải trí.
Mặt khác, do nằm trong vùng chịu ảnh hưởng của hiện tượng nước trồi.
Nên khu vực này được xem là nơi có ý nghĩa lớn trong duy trì và bổ sung đa dạng sinh học nội tại.
Và phát tán ra các vùng lân cận nhờ vào khả năng thích ứng của rạn san hô.
Đồng thời, công văn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn còn chỉ rõ.
Tại quyết định phê duyệt đánh giá tác động môi trường của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đối với các dự án thành phần liên quan đến công trình Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân và Cảng Tổng hợp Vĩnh Tân.
Không đề cập đến tác động của việc thu hẹp khu bảo tồn biển Hòn Cau đến hệ sinh thái rạn san hô.
Cỏ biển và các loài động thực vật biển, các loài cá, tôm hùm, hải sâm, sao biển.
Và một số loài quý hiếm khác như đồi mồi, rùa xanh.
Các dạn ngầm là bãi đẻ của tôm hùm bông, tôm hùm đỏ, tôm hùm xanh phân bố tại khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Chính vì vậy, với những căn cứ trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn không đồng ý.
Với chủ trương điều chỉnh giảm diện tích khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Xem xét lại đánh giá tác động môi trường của dự án này đối với khu bảo tồn biển Hòn Cau. Xin được quay trở lại với.
Phần tin tức, ngày 25 tháng 11 tại thành phố Đông Hà, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ hoàn thành.
Chuyển giao kỹ thuật là bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Trung ương Huế.
Theo quyết định số 3067 của Bộ Y tế.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị là bệnh viện hạng 1, có hơn 500 giường bệnh.
Được Bộ trưởng Bộ Y tế phê duyệt dự án. Đây là bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Trung ương Huế.
Giai đoạn 2013-2015, các chuyên ngành được hỗ trợ như tim mạch, ung biếu, ngoại chấn thương.
Sau khi có quyết định, Bệnh viện Trung ương Huế đã mở các lớp đào tạo chuyển giao kỹ thuật.
Trang thiết bị y tế và cử cán bộ trực tiếp tham gia chuyển giao 22 gói kỹ thuật.
Như phẫu thuật thoát vị đĩa đệm cột sống thắt lưng, phẫu thuật cấp cứu lồng ngực.
Mạch máu, phẫu thuật ung thư vú và ung thư sản phụ khoa, dạ dày, đại tràng.
Hóa trị trong ung thư, kỹ thuật kết hợp xương nâng cao cho Bệnh viện Đa khoa Quảng Trị.
Việc chuyển giao kỹ thuật và bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Trung ương Huế đã giúp cho.
Người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị được khám và điều trị bệnh với chất lượng cao.
Ngay tại địa phương mà không cần phải lên tuyến trên.
Dịp này, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị đã khai trương đơn nguyên tim mạch can thiệp DSA thuộc khoa nội tim mạch.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Xây dựng phối hợp cùng Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ trao giải Loa Thành lần thứ 28 cho các sinh viên có đồ án tốt nghiệp xuất sắc.
Về lĩnh vực xây dựng tại các trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Giải thưởng năm nay có 23 trường gửi đồ án tham dự.
Ban tổ chức cuộc thi đã tiếp nhận 76 đồ án.
Thuộc khối chuyên ngành kiến trúc, quy hoạch và 97 đồ án thuộc khối kỹ thuật công trình và kinh tế.
Trong đó, Hội đồng chuyên ngành xây dựng và kinh tế có 48 đồ án.
Hội đồng có ít đồ án nhất là Hội đồng Công trình Giao thông với 5 đồ án.
Theo hội đồng giải thưởng, đề tài về công trình công cộng vẫn chiếm đa số.
Trong khi các đề tài thiết thực sát với nhu cầu xã hội còn chưa nhiều.
Các trường cũng chưa thực sự khuyến khích sinh viên chọn các công trình bền vững, công trình xanh.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, đáp ứng yêu cầu phát triển hạ tầng.
Nhằm nâng cao chất lượng sống của người dân.
Một số đề án còn sa đà vào nghiên cứu, phân tích khoa học.
Sau nhiều nỗ lực của cấp ủy chính quyền cơ sở và nhân dân, sự đầu tư của tỉnh.
Đến nay, hai xã Quân Bình và Cẩm Giàng thuộc huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn đạt chuẩn nông thôn mới.
Sau khi hai xã hoàn thành 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Hiện nay các cơ quan chức năng của tỉnh đang tiến hành.
Thẩm định, làm hồ sơ đề nghị cấp có thẩm quyền công nhận Quân Bình và Cẩm Giàng.
Đạt chuẩn nông thôn mới vào cuối năm nay. Đây là hai xã nông thôn mới đầu tiên của Bắc Kạn.
Nhân dân các thôn xóm đều có ý thức bài trừ tệ nạn xã hội, giữ gìn cảnh quan vệ sinh môi trường nông thôn.
Bản sắc văn hóa dân tộc, chuyển dịch cơ cấu cây trồng, phát triển chăn nuôi, thành lập và phát triển tổ hợp tác.
Hợp tác xã để tăng thu nhập, cải thiện đời sống, hiến đất đóng góp vật chất để xây dựng nhiều công trình hạ tầng nông thôn.
Bên cạnh đó, tỉnh Bắc Kạn đầu tư nguồn lực để xây dựng các công trình như trường học, trạm y tế.
Chợ, công trình giao thông nên đến nay Quân Bình và Cẩm Giàng đạt 19 tiêu chí nông thôn mới và không để nợ đọng.
Tối qua 25 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội trái cây lục ngạn lần thứ nhất.
Trong những năm qua, tỉnh Bắc Giang luôn tập trung chỉ đạo các địa phương thực hiện tốt chương trình phát triển nông nghiệp.
Theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung.
Trên địa bàn tỉnh đã hình thành một số vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung có quy mô lớn.
Như vùng trồng cây ăn quả với gần 45.000 hectare, vùng trồng vải thiều chuyên canh.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang.
Nơi đang diễn ra ngày hội trái cây lần đầu tiên được tổ chức tại miền Bắc.
Với rất nhiều những đặc sản được trưng bày tại ngày hội này nhằm tôn vinh thành quả lao động của người nông dân.
Đồng thời đây là một sự kiện được diễn ra cũng nhằm thu hút những nguồn lực đầu tư về với vùng cây ăn trái.
Cũng như là đầu tư về du lịch miệt vườn, du lịch sinh thái của một tỉnh nằm ở vùng Đông Bắc của Tổ quốc.
Ngày hội quy tụ 60 gian hàng là các nông sản đặc sản của huyện Lục Ngạn và một số địa phương lân cận.
Thu hút đông đảo các khách tham quan, tô điểm cho khung cảnh ngày hội thêm đủ mọi màu sắc.
Chúng tôi tổ chức cái ngày hội trái cây Lục Ngạn lần thứ nhất năm 2016 thì với cái mục đích là quảng bá cái sản phẩm chủ lực.
Cũng như là sản phẩm đặc sản của tỉnh Bắc Giang nói chung và của huyện Lục Ngạn nói riêng.
Đồng thời là vinh danh cái thành quả lao động của bà con nông dân gắn với cái việc mà giữ gìn và nâng cao chất lượng thương hiệu của trái cây Lục Ngạn.
Đối với cái ngày hội này thì chúng tôi đã góp phần để quảng bá cho nông dân chúng tôi.
Để cho thị trường, để khách hàng biết đến là Lục Ngạn không chỉ nổi tiếng với quả vải thiều.
Mà cũng nổi tiếng với các loại cây có múi, đặc biệt là cây cam đường canh.
Khi về địa phương chúng tôi đã cho chất lượng rất là tốt và giá cả cũng hết sức hợp lý.
Trong khuôn khổ ngày hội, ngoài hoạt động trưng bày sản phẩm trái cây của Lục Ngạn và tỉnh Bắc Giang.
Còn có các hội thảo về kết nối trái cây với các kênh phân phối, phát triển vùng cây ăn quả bền vững.
Tổ chức các trò chơi dân gian, tham quan một số mô hình vườn cây ăn quả tiêu biểu tại một số xã trong huyện.
Ngày hội trái cây Lục Ngạn lần thứ nhất sẽ kết thúc ngày 27 tháng 11.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Động đất mạnh 6,7 độ Richter ở Tân Cương, Trung Quốc.
Người Mỹ ngày càng thờ ơ với Black Friday.
Truyền thông Trung Quốc đưa tin một trận động đất mạnh 6,7 độ Richter đã làm rung chuyển khu vực núi ở Tân Cương, phía tây Trung Quốc, khiến một người thiệt mạng.
Theo cơ quan thăm dò địa chất Mỹ, trận động đất xảy ra ở khu vực phía nam Tân Cương.
Ở độ sâu 12 km dưới mặt đất và khá gần biên giới giữa Trung Quốc với Tajikistan.
Trận động đất có cường độ mạnh đến nỗi khu vực Kashgar cách tâm chấn động đất 169 km cũng có.
Hãng tin Tân Hoa cho hay, theo kết quả kiểm tra sơ bộ, một người dân làng đã thiệt mạng do nhà sập, trong khi ít nhất 6 ngôi nhà khác bị nứt hoặc đổ sập.
Hiện nhà chức trách đã kích hoạt tình trạng phản ứng khẩn cấp ở mức độ 3 và cử một nhóm đến khu vực xảy ra động đất.
Chính phủ Nga vừa đưa ra thông cáo cho biết nước này hiện đang thương lượng với Philippines về việc thiết lập một thỏa thuận hợp tác quốc phòng giữa hai nước, theo đề xuất của Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao Nga.
Trang mạng của chính phủ Nga đưa ra thông cáo cho biết, dựa trên đề xuất từ Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao Nga, chính phủ Nga hiện đang thảo luận về một thỏa thuận hợp tác quân sự với Bộ Quốc phòng Philippines, tuy nhiên không nói rõ là hợp tác trong lĩnh vực gì.
Trước việc mối quan hệ giữa Philippines và đồng minh lâu năm là Mỹ đang trở nên căng thẳng trong thời gian qua, Tổng thống Philippines ông Duterte đang tìm kiếm các đồng minh tiềm năng khác như Nga và Trung Quốc.
Trước đó, bên lề Hội nghị Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại Lima, Peru hôm 19 tháng 11 vừa qua, Tổng thống Duterte đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Putin.
Về phần mình, Tổng thống Putin cũng chúc mừng mối quan hệ ngoại giao giữa Nga và Philippines trong 40 năm qua, đồng thời đề xuất bán súng trường cho Manila theo hình thức mua một tặng một.
Trong khi đó, khoảng 250.000 người dân thuộc khu vực miền Trung và miền Bắc Israel đã phải sơ tán khi những đám cháy rừng lan rộng và vượt khỏi tầm kiểm soát.
Hàng nghìn lính cứu hỏa cùng máy bay chữa cháy đến từ Mỹ, Hy Lạp, Croatia, Italia, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã được điều đến để tham gia dập lửa.
Cảnh sát địa phương trong đêm đã phải đến từng nhà gõ cửa để kiểm tra tình trạng sơ tán của người dân.
Trong khi những nỗ lực kiểm soát cháy rừng đang gấp rút được thực hiện, thì tình trạng thiếu mưa kết hợp với không khí rất khô và gió đông thổi mạnh đã khiến tình hình thêm phức tạp, lửa tiếp tục lan rộng phá hủy hàng trăm ngôi nhà.
Các quan chức Israel đã lên tiếng cáo buộc vụ cháy rừng này có thể là kết quả của hoạt động phá hoại có chủ đích.
Thủ tướng nước này Benjamin Netanyahu tuyên bố sẽ trừng trị nghiêm khắc những đối tượng gây ra cháy rừng.
Hiện 13 người tình nghi phóng hỏa gây cháy rừng lan rộng ở miền Trung và miền Bắc nước này đã bị bắt để điều tra.
Thưa quý vị, Black Friday là ngày mở đầu dịp mua sắm cuối năm ở Mỹ.
Tuy nhiên, theo khảo sát mới nhất được tiến hành cho thấy có tới 63% người Mỹ không có kế hoạch mua sắm trong ngày này năm nay.
Điều đó cho thấy xu hướng mua sắm của người dân Mỹ giờ đây đã thay đổi nhiều.
Ảnh hưởng phần lớn bởi sự tiện lợi của hình thức mua sắm trực tuyến cùng với các chương trình khuyến mại diễn ra quanh năm.
Tính độc quyền của ngày Black Friday giờ đã bị giảm sút rất nhiều do người tiêu dùng đã ý thức được giá cả sẽ còn giảm tiếp 30 đến 40% vào thời điểm gần lễ Giáng sinh.
Ngoài ra, các đợt bán hàng giảm giá trong năm ngày một dày hơn về tần suất và dài hơn về thời gian.
Các cửa hàng đã mở những đợt giảm giá cả trong các ngày lễ ít phổ biến hơn.
Như Halloween hay ngày lễ lao động.
Trong khi các thương hiệu bán lẻ lớn như Amazon lại tự tổ chức các ngày vàng mua sắm riêng.
Năm nào chúng tôi cũng đến đây dịp Black Friday.
Tuy nhiên, chúng tôi chỉ ngắm đồ thôi, xem có những thứ gì có thể phù hợp thì mua, không thì thôi.
Chúng tôi thong thả đi nên cũng không phải dậy từ tận 4 giờ sáng làm gì.
Xu hướng mua sắm của người tiêu dùng Mỹ giờ đây đã khác trước rất nhiều.
Thói quen mua sắm trực tuyến đang ngày càng trở nên phổ biến.
Thay vì phải xếp hàng dài.
Dưới trời giá lạnh để chạy đua các món hàng giá hời.
Giờ đây nhiều người chỉ cần ở nhà kích chuột là có thể có được món hàng như ý.
Tôi đã mua một ít đồ vào tối qua rồi.
Nhưng vẫn theo dõi để tìm xem có những đồ gì mua được nữa không.
Tôi chỉ cần ngồi chọn hàng online và chờ thôi.
Tuy nhiên bạn biết đấy, có những món hời may mắn bạn có thể tìm thấy.
Theo số liệu của Liên đoàn Bán lẻ Quốc gia Mỹ.
Số người đi mua sắm dịp cuối tuần sau lễ tạ ơn đã giảm 1/3 trong 3 năm trở lại đây.
Từ mức
47 triệu người năm 2012 xuống còn 102 triệu người trong năm 2015.
Nhân ngày quốc tế về xóa bỏ bạo hành đối với phụ nữ 25 tháng 11.
Nhiều cuộc tuần hành lớn đã diễn ra tại các nước Mỹ Latin.
Để phản đối tình trạng bạo lực nghiêm trọng nhằm vào phụ nữ.
Sau khi xảy ra các vụ sát hại nữ giới làm dấy lên làn sóng bất bình trong khu vực.
Tại thủ đô Buenos Aires của Argentina, hàng chục nghìn người đã đổ xuống đường.
Để bày tỏ phản đối nạn bạo hành phụ nữ, kêu gọi hành động hơn nữa vì quyền lợi của nữ giới.
Trong đó đáng chú ý có kế hoạch cuộc tấn công của nữ giới trên toàn thế giới vào ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Các nhà hoạt động tại Đức, Italia, Nga, Israel, Hàn Quốc và Mexico dự kiến cũng sẽ tham gia kế hoạch này.
Các cuộc tuần hành tương tự cũng diễn ra cùng ngày tại các nước khác ở khu vực Mỹ Latin.
Như Chile, Uruguay, Colombia, Venezuela và Guatemala.
Năm 2009, Argentina đã ban hành một bộ luật nhằm đối phó nạn bạo lực nhằm vào phụ nữ.
Song các nhà hoạt động cho rằng bộ luật này chưa được triển khai hiệu quả.